Vụ án đã hoàn tất điều tra, chuyển viện kiểm sát cung cấp đề nghị truy tố các đối tượng về.
Vi mua bán người dưới 16 tuổi. Riêng đối tượng Meo do không có thông tin cụ thể về nhân thân nên cơ quan điều tra không đủ căn cứ để xử lý trong vụ án này. Nhận diện tránh bẫy việc nhẹ lương cao. Với chiêu trò dụ dỗ việc nhẹ lương cao, môi trường làm việc phát triển.
Các nạn nhân đã dính bẫy rơi vào cơ sở đánh bạc trực tuyến, game online và bị bóc lột sức lao động, thậm chí đánh đập hành hạ.
Thời gian gần đây, tình trạng người dân bị lừa gạt lôi kéo, môi giới xuất cảnh sang nước ngoài để làm việc.
Nhưng sau đó bị lừa bán vào các cơ sở đánh bạc trực tuyến.
Game online, kinh doanh tiền kỹ thuật số do người nước ngoài làm chủ diễn ra khá nhiều.
Các nạn nhân bị bóc lột, cưỡng bức lao động, cưỡng đoạt tài sản, nếu muốn được trả tự do phải nộp một khoản tiền chuộc.
Theo Công an tỉnh Kiên Giang, năm 2022-2023, có khoảng 1.000 người Việt Nam bị lừa bán sang Campuchia.
Trong đó nhiều người có hộ khẩu tại Kiên Giang được nước bạn Campuchia trao trả.
Gần đây nhất vào cuối tháng 1 năm 2024, Bộ đội Biên phòng Kiên Giang đã chỉ đạo các đơn vị.
Và phối hợp với lực lượng chức năng nước bạn Campuchia giải cứu cho bé gái NGT.
Sinh năm 2009, ngụ tỉnh Thái Nguyên.
Bé gái bị giữ ở một casino giáp biên giới thành phố Hà Tiên.
Qua trao đổi được biết, Casino K mua MT từ một casino đối diện cửa khẩu Mộc Bài, Tây Ninh.
Sau khi đã trao đổi thống nhất với quản lý của casino, các lực lượng chức năng đã đưa được em T về đến đơn vị.
Tê chia sẻ do bạn bè rủ rê rồi lên mạng xã hội tìm việc làm, thấy có giới thiệu lương cao hấp dẫn.
Nên em đã bị lừa sang Campuchia làm việc.
Làm rất cực khổ nhưng không có lương.
Muốn về thì phải có tiền chuộc.
Hay trước đó, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Hà Tiên cũng đã hoàn tất thủ tục.
Tiếp nhận hai công dân người Việt Nam bị lừa bán sang casino ở Campuchia.
Hai thanh niên còn rất trẻ, ngụ tỉnh Yên Bái và thành phố Hà Nội.
Cũng khai báo là do có quen biết một tài khoản qua mạng xã hội, người này đã giới thiệu sang Campuchia làm việc.
Tuy nhiên, khi bị bán sang Campuchia, họ không làm việc được với yêu cầu quá sức.
Nên bị công ty đánh đập, dọa bán sang Thái Lan và công ty yêu cầu tiền chuộc.
theo công an tỉnh
Tỉnh Kiên Giang, các đối tượng lừa đảo thông qua nhóm trang fanpage trên mạng xã hội Facebook, Zalo.
WeChat đăng tin, nội dung quảng cáo, tuyển dụng lao động, giới thiệu việc làm ở nước ngoài.
Với công việc khá nhẹ nhàng, lương cao, chế độ đãi ngộ tốt mà không đòi hỏi trình độ chuyên môn, bằng cấp hay kinh nghiệm.
Các đối tượng còn dùng những hình ảnh nhạy cảm cá nhân để đe dọa, ép buộc các nạn nhân.
Lôi kéo, dụ dỗ người quen, bạn bè sang nước ngoài làm việc với đãi ngộ hấp dẫn.
Sau khi các lao động đồng ý.
Làm việc, những đối tượng sẽ liên hệ và tổ chức cho họ xuất cảnh sang nước ngoài.
Một số đối tượng người Việt Nam ở nước ngoài còn móc nối với các đối tượng làm cò môi giới đến vùng sâu, vùng nông thôn.
Tiếp cận những người từ 16 đến 30 tuổi có nhu cầu tìm việc làm, muốn xuất cảnh lao động.
Thậm chí là các đối tượng còn cho nạn nhân ứng trước tiền và hứa hẹn ngon ngọt khiến nhiều người mắc bẫy.
Đại tá Võ Văn Sử, chỉ huy trưởng Bộ đội Biên phòng tỉnh Kiên Giang cho biết.
Hiện nay mạng xã hội phát triển nhanh, thông tin rất nhiều.
Nếu không tỉnh táo nhận diện sẽ sa vào bẫy việc nhẹ lương cao ở nơi đất khách xứ người.
Một số kẻ xấu đã bịa ra thì chúng muốn dụ dỗ để rồi mang bán các em vào những casino động mại dâm, nơi lao động vất vả.
Đại tá Võ Văn Sử cũng lưu ý các gia đình cần quan tâm hơn đến con em mình.
Nhất là các cháu đang ở độ tuổi vị thanh niên, tránh để xảy ra những vụ việc đáng tiếc.
Công an tỉnh Kiên Giang khuyến cáo người dân nếu có nhu cầu xuất cảnh lao động ở nước ngoài.
Cần liên hệ các cơ quan chức năng ở địa phương để giới thiệu nơi có uy tín.
Có chức năng đưa người lao động đi làm việc ở nước ngoài hợp pháp.